Nhân dịp kỷ niệm Đại hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 11, nhiệm kỳ.
Kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Năm báo Giải phóng ra số đầu tiên, 20 tháng 12 năm 1964, 20 tháng 12 năm 2000.
Tại Hà Nội, Bảo tàng Báo chí Việt Nam đã khai mạc trưng bày và ra mắt bộ phim tư liệu.
Giải phóng tờ báo trên tuyến lửa.
Phim tài liệu Giải phóng tờ báo trên tuyến lửa có độ dài 26 phút được Bảo tàng Báo chí Việt Nam.
Sản xuất đầu tháng 10 năm 2020. Bộ phim có nhiều tư liệu và sự kiện được công bố lần đầu.
Những mốc son lịch sử ra đời của tờ Giải Phóng và hoạt động của tờ báo trên khắp các chiến trường.
Qua các giai đoạn lịch sử của cách mạng miền Nam và cả nước.
Phim đã kể lại câu chuyện về một tờ báo làm nhiệm vụ đấu tranh thống nhất nước nhà.
Và đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình hơn 40 năm qua.
Tại buổi ra mắt phim, công chúng còn được tham quan khu trưng bày gồm những hiện vật quý.
Về tờ báo Giải Phóng từ những ngày đầu thành lập.
Đây là nguồn tư liệu lịch sử quý giá giúp cho các nhà nghiên cứu và sinh viên báo chí.
Trong quá trình tiếp cận, tìm hiểu về lịch sử báo chí Việt Nam trong kháng chiến chống Mỹ.
Và những năm đầu sau khi đất nước được thống nhất.